Sáng ngày 7 tháng 5, Tòa phúc thẩm Paris mở phiên điều trần cho vụ kiện của bà Trần Tố Nga.
Công dân Pháp gốc Việt 82 tuổi, chống 14 công ty hóa chất Mỹ, trong đó có Monsanto.
Vì đã sản xuất và buôn bán thuốc diệt cỏ có chứa dioxin hay còn gọi là chất độc da cam.
Cung cấp cho quân đội Mỹ sử dụng trong chiến tranh Việt Nam.
Phiên điều trần tại tòa phúc thẩm Paris bắt đầu từ 9 giờ sáng và kéo dài hơn 3 tiếng.
Từ năm 2014, bà Trần Tố Nga, một nạn nhân chất độc da cam, đã đệ đơn kiện tại tòa án Evry ở ngoại ô Paris, Pháp.
Vụ kiện các tập đoàn hóa chất Mỹ đã được đưa ra xét xử vào năm 2021.
Tuy nhiên, tòa án Evgi đã bác vụ kiện vì cho rằng các doanh nghiệp này có đủ cơ sở để sử dụng quyền miễn trừ.
Do họ đã hành động theo yêu cầu từ chính phủ Mỹ.
Vì vậy, tòa án Evgi không có đủ thẩm quyền để xét xử hành động của một quốc gia có chủ quyền khác.
Không thể đánh đồng vai trò của các công ty Mỹ với nhà nước Hoa Kỳ.
Thực tế, các công ty hóa chất Mỹ có quyền tự chủ tự quyết trong việc sản xuất chất độc màu da cam.
Họ nhận thức được độc tính cao của sản phẩm nhưng không hề có ý định sửa đổi các thành phần và vẫn cung cấp cho quân đội Mỹ.
Vì vậy, các công ty này phải chịu trách nhiệm về sản phẩm của họ.
Và không thể lập luận rằng họ đều hành động theo chỉ đạo của chính phủ và có quyền miễn trừ của nhà nước Hoa Kỳ.
Ở đây chúng tôi không đề cập đến việc phán xét một nhà nước nào đó.
Mà chỉ đơn giản là đánh giá tính hiệu quả của việc thực thi các cam kết từ phía các tập đoàn hóa chất Mỹ.
Và một lần nữa tôi xin nhấn mạnh rằng chất độc da cam không phải là thứ vũ khí được phép sử dụng trong chiến tranh.
Trước đó vào ngày 4 tháng 5, hơn 200 người gồm Việt kiều và người Pháp đã tham gia cuộc vận động ủng hộ bà Trần Tố Nga.
Trước khi diễn ra phiên điều trần của Tòa phúc thẩm Paris.
Sự hiện diện của một số nghị sĩ và báo chí Pháp cũng cho thấy dư luận ở Pháp rất quan tâm và ủng hộ bà Nga trong vụ kiện này.
Tôi rất mong muốn được mời gọi tất cả các quý vị và cả những người bạn Mỹ hãy đến với Việt Nam.
Để tận mắt có thể nhìn thấy hàng triệu nạn nhân chất độc da cam tại Việt Nam.
Chính sự ủng hộ của các quý vị và tất cả mọi người đã tiếp thêm động lực và niềm tin cho tôi.
Dự kiến Tòa phúc thẩm Paris sẽ đưa ra quyết định vào ngày 22 tháng 8.
Nếu tòa đưa ra quyết định có lợi cho bà Nga thì tòa án Evry sẽ phải xét xử yêu cầu bồi thường thiệt hại của bà Nga.
Nếu không, bên nguyên đơn sẽ tiếp tục kháng cáo lên.
Tòa phá án, tức là tòa án tối cao.